Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh dẫn đầu đoàn công tác vừa có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bryansk.
Tham gia đoàn công tác còn có đại diện một số phòng, ban đại sứ quán Việt Nam và các doanh nghiệp Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc với Thống đốc tỉnh Bryansk Alexander Bogomaz, hai bên vui mừng nhận thấy mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga không ngừng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt trong thời gian gần đây, quan hệ hợp tác không những được tăng cường trên tất cả các lĩnh vực ở cấp độ quốc gia mà còn mở rộng ra giữa các địa phương hai nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thống đốc Bogomaz đánh giá cao tiềm năng thị trường 100 triệu dân của Việt Nam, coi đây là cơ hội lớn cho các doanh nghiệp của Bryansk.
Nhằm thắt chặt quan hệ hợp tác, ông Bogomaz đề nghị đại sứ Ngô Đức Mạnh giúp tìm kiếm một tỉnh thành nào đó của Việt Nam để kết nghĩa.
Bên cạnh đó, thống đốc Bogomaz.
Cũng cam kết sẽ nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào tỉnh Bryansk.
Trước đó, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cùng đoàn đã đến thăm một số cơ sở chăn nuôi giết mổ và chế biến các sản phẩm từ thịt gia súc và gia cầm của tập đoàn Mirato.